Tới điểm giao dịch Viettel giả làm người giao dịch để cướp tài sản.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Bình quê ở Bình Phước và Phạm Tiến Dũng.
Quê ở Đồng Nai đã bị công an huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Cả hai đối tượng này đã tới điểm giao dịch Viettel thuộc khu phố 1 thị trấn Tân Bình.
Huyện Bắc Tân Uyên.
Nguyễn Văn Bình dùng dao Thái Lan khống chế nhân viên giao dịch cướp 100 triệu đồng.
Người dân đã phối hợp cùng với công an thị trấn Tân Bình bắt giữ Bình và Dũng.
Khi cả hai đang chạy trốn.
Bị công an xã giữ xe vì vi phạm giao thông.
Hai thanh niên ở Kiên Giang đã mua xăng đến đốt trụ sở công an xã.
Công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang vừa tổ chức họp dân kiểm điểm xử phạt vi phạm hành chính.
Tổng cộng 6 triệu đồng đối với Danh Thanh Tiến, 17 tuổi.
Và Danh Đà Rô, 19 tuổi về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó, Tiến đã bị công an xã Định An lập biên bản giữ xe vì vi phạm giao thông.
Ngày 23 tháng 4, sau khi uống rượu, Rô chở Tiến đi mua một chai xăng.
Cả hai tới trụ sở công an xã.
Tại đây, Tiến đổ xăng ra nền, châm lửa đốt rồi bỏ chạy về nhà cùng với Rô.
Vụ cháy được phát hiện và dập tắt kịp thời.
Tại buổi họp dân, Tiến và Rô đã thừa nhận hành vi sai phạm và cam kết không tái phạm.
Sau 39 năm trốn truy nã, thay đổi họ tên, năm sinh và nơi thường trú.
Nguyễn Tiến Dũng, 66 tuổi, quê ở tỉnh Tiền Giang.
Đã bị công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ, bàn giao cho trại giam Gia Trung Bộ Công an.
Để tiếp tục thi hành bản án 20 năm tù về tội giết người cướp tài sản, trốn khỏi nơi giam giữ.
Theo tài liệu điều tra, vào năm 1978, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Đã tuyên phạt Dũng 20 năm tù giam về tội giết người cướp tài sản.
Dũng được đưa đi chấp hành án tại trại giam Gia Trung, Bộ Công an.
Ngày 22 tháng 4 năm 1984, Dũng bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Trại giam Gia Trung đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Nguyễn Tiến Dũng.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại.
Cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Đặng Thị Huệ sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải.
Xã Vũ Chính, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Bùi Văn Hoài, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại số nhà 15, tổ 12.
Phường Quang Trung, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Là đối tượng Bùi Đức Lành, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Phương.
Xã Đông Lĩnh, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.